Y tế trước việc viện phí đã tăng, mỗi người đều nên có thẻ bảo hiểm y tế để giảm thiểu nguy cơ nghèo hóa hoặc rơi vào tình huống chi trả chi phí y tế ở mức thảm họa. Mặt khác, để khuyến khích người dân tham gia bảo hiểm y tế nhiều hơn, ngành y tế cần nâng cao chất lượng khám chữa bệnh, thái độ phục vụ để người dân thực sự cảm thấy yên tâm. Việc Công an thành phố Hà Nội tiến hành khảo sát tại 30 quận huyện và đưa ra kết quả 84% ý kiến ủng hộ đề án hạn chế phương tiện giao thông cá nhân, hơn 90% ủng hộ lộ trình cấm xe máy trong nội đô, đang khiến cho người dân nghi ngờ tính khách quan. Nhiều người cho rằng Công an Hà Nội khảo sát nhầm đối tượng. Còn một số chuyên gia khi được hỏi thì cho hay, thành phố cần thông báo rõ nội dung và đối tượng khảo sát. Trước đó, Công an thành phố Hà Nội đã phát trên 15.000 phiếu khảo sát tại 30 quận huyện. Kết quả thu được 84% ý kiến ủng hộ đề án tăng cường quản lý, hạn chế hoạt động của phương tiện giao thông cá nhân, 90,35% ủng hộ lộ trình cấm xe máy trong nội đô.
Như vậy, theo con số khảo sát này là có hơn 13.000 người dân Hà Nội đồng ý cấm xe máy trong nội đô.
Tờ trình đề án sẽ được Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội xem xét, thông qua tại kỳ họp thứ tư diễn ra từ ngày 3 đến ngày 6 tháng 7.
Nhiều người dân cho biết là họ không tin vào kết quả này bởi Hà Nội có hơn 7,5 triệu dân mà chỉ khảo sát có 15.000 dân, như vậy là thiếu khách quan.
Đồng thời một số ý kiến còn cho rằng trước khi đề xuất hạn chế xe máy thì cần phải xem xét đến quy hoạch hạ tầng giao thông, ý thức giao thông, thay thế xe máy bằng xe gì, trong bao lâu, với tình hình thực tế ở Hà Nội thì có được hay không.
Đặc biệt là mức thu nhập trung bình của đa số người dân không cao, xe máy đối với nhiều người là tài sản lớn, cần câu cơm.
Không thể nói bỏ là bỏ mà không có chính sách hỗ trợ đi kèm.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn tìm đọc trên bài viết Hà Nội có nóng vội cấm xe máy.
Trên trang nhất, trang 3 báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Trên trang nhất và trang 4 báo Hà Nội mới số ra sáng ngày hôm nay có bài viết cầu yếu xuống cấp tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn, mòn mỏi chờ giải cứu.
Bài báo đề cập tới thông tin trong số 34 công trình cầu yếu trên địa bàn thủ đô đã được Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo cấp bách cải tạo và xây dựng lại.
Đến nay thì đã có 16 dự án hoàn thành, phát huy hiệu quả, hai dự án khác đang thi công.
Trong khi đó thì những cây cầu yếu còn lại cũng đang trong tình trạng ngày càng xuống cấp, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông đang chờ được giải cứu từng ngày.
Cụ thể, cầu Chiếc nằm trên đường liên tỉnh 427 xã Hiền Giang, huyện Thường Tín, được xây dựng cách đây hơn 40 năm.
Đến nay dù đã xuống cấp nghiêm trọng nhưng vẫn luôn trong tình trạng quá tải và ùn tắc, hay như cầu Phú Thứ trên tỉnh lộ 420 thuộc thị trấn Liên Quan, huyện Thạch Thất.
Cho dù dự án cải tạo cầu được phê duyệt thiết kế, lựa chọn nhà thầu xây lắp và tư vấn giám sát từ năm 2013, song do không bố trí được nguồn vốn nên dự án phải dừng lại.
Đại diện Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết, Sở cũng nhận thức rất rõ mối nguy hiểm tiềm ẩn của tình trạng cầu yếu hiện nay.
Tuy nhiên, do ngân sách thành phố rất khó khăn nên thời gian qua, đối với các cầu tạm, cầu yếu vẫn tập trung vào công tác duy tu, duy trì.
Việc chậm trễ thực hiện sửa chữa thay thế các cầu này đang ảnh hưởng lớn đến sự phát triển của các địa phương sở tại, gây ùn tắc giao thông, thậm chí là xảy ra tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình Nhân dân ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt.